Ngày hôm nay, mùng 10 tháng 2, lễ giao nhận quân năm 2020 đã diễn ra tại 11 tỉnh thành phố thuộc địa bàn quân khu.
Hàng vạn thanh niên đã chính thức lên đường nhập ngũ tại các đơn vị mới nhằm rèn luyện để góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lễ giao nhận quân năm nay được tổ chức tại 124 địa điểm ở 11 tỉnh thành trên toàn địa bàn quân khu 5.
Buổi lễ được tổ chức nhanh gọn, chặt chẽ và hiệu quả trong không khí vui tươi phấn khởi.
Đặc biệt để phòng chống dịch ncov, các địa phương đã tổ chức kiểm tra thân nhiệt 100% công dân nhập ngũ trước khi giao về đơn vị mới.
Theo quân khu 5, chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay cao hơn năm trước, trình độ 12 trên 12 đạt gần 50%, tăng 8,2% so với cùng kỳ.
Trình độ trung cấp cao đẳng đại học chiếm hơn 2.400 người, tỷ lệ công dân nhập ngũ đạt sức khỏe loại 1 và 2 chiếm hơn 58%.